Thưa quý vị, để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới gần bờ và mưa lớn.
Văn phòng Bộ Công an vừa có công điện gửi Giám đốc Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Nội dung công điện nêu rõ sáng ngày 17 tháng 10, vùng áp thấp trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 10 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 150 km về phía tây nam với sức gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo đến 10 giờ ngày 18 tháng 10, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão với sức gió cấp 8 giật cấp 10.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ sau.
Tiếp tục thực hiện nghiêm công điện số 10 ngày 12 tháng 10 năm 2023 của Bộ Công an.
Chủ động ứng phó mưa lũ tại khu vực miền Trung, theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến áp thấp nhiệt đới.
Mưa lớn để chủ động triển khai các công tác ứng phó của lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, đảm bảo quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.